Mưa lớn đã làm cho một số tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh bị ngập, gây ảnh hưởng đến giao thông và tình trạng sinh hoạt của người dân.
Mực nước cao nhất ngày 18 tháng 9 trên các sông rạch tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục lên nhanh theo chiều và đạt đỉnh trong 1-2 ngày tới.
Một cơn mưa lớn bắt đầu vào cuối chiều qua đã làm cho một số tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh như Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh ngập sâu kéo dài từ chân cầu Sài Gòn đến gần cầu Thủ Thiêm.
gây ảnh hưởng đến giao thông và sinh hoạt của người dân.
Nước ngập có nơi cao đến đầu gối khiến các phương tiện di chuyển khó khăn, nhiều xe máy đã bị chết máy phải dắt bộ, một số phải quay đầu tìm đường khác để di chuyển.
Tại một số con hẻm tại đường D1, D2, Thanh Đa, quận Bình Thạnh, nước mưa kết hợp với triều cường cũng làm cho mặt đường bị ngập sâu hơn nửa bánh xe, có nơi nước tràn vào nhà, theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ.
Mực nước cao nhất ngày hôm qua trên các sông rạch tại tp Hcm tiếp tục lên nhanh theo chiều và đạt đỉnh 1 đến 2 ngày tới. Đỉnh chiều ở giữa mức báo động 2 với báo động 3.
Vì thế nếu có mưa lớn, nhiều tuyến đường tại thành phố chắc chắn sẽ bị ngập sâu, gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân và giao thông.